Về phía gia đình, các bậc phụ huynh, người lớn phải nhắc nhở, nghiêm cấm và tham gia giám sát con em mình.
Không thả diều gần đường dây điện mà chọn thả ở những nơi có khoảng không gian rộng.
Để bảo đảm an toàn cho chính bản thân mình.